Tại thông báo ý kiến kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Mới đây, Phó Thủ tướng giao Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh, an toàn trụ sở tiếp công dân và cán bộ công chức tham gia tiếp công dân.
Phối hợp công an các địa phương xử lý nghiêm những người lợi dụng quyền khiếu nại tố cáo vi phạm pháp luật.
Gây mất trật tự an ninh, xúc phạm, chống người thi hành công vụ.
Bộ Công an phối hợp với Thanh tra Chính phủ, các cơ quan chức năng của Trung ương và các địa phương.
Xử lý tình trạng khiếu kiện đông người tại các cơ quan trung ương, bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn tuyệt đối trụ sở các cơ quan trung ương và các sự kiện chính trị quan trọng.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung kiểm tra, giải quyết rứt điểm các vụ khiếu nại.
Tố cáo đông người, phức tạp kéo dài, tăng cường đối thoại tại nơi xảy ra vụ việc.
Khi có công dân tập trung khiếu kiện đông người kéo dài ở các cơ quan trung ương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố phải phối hợp chặt chẽ với Thanh tra Chính phủ.
Bộ Công an và các cơ quan chức năng của Trung ương trao đổi thông tin tình hình giải quyết vụ việc.
Tổ chức tiếp công dân, vận động thuyết phục, có biện pháp để công dân trở về địa phương giải quyết.
Không để công dân lưu trú dài ngày ở Hà Nội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là trong thời gian diễn ra các sự kiện chính trị quan trọng.